Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Nhà nước Palestine.
Do Thiếu tướng Ziad Habarit, Bộ trưởng làm trưởng đoàn, đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ đón.
Và ngay sau lễ đón, Bộ trưởng Tô Lâm dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ trưởng Ziad Habarit dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Nhà nước Palestine tổ chức hội đàm.
Chào mừng ngài Ziad Hab Anre và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Nhà nước Palestine sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Việt Nam Palestine nói chung.
Và quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Palestine nói riêng.
Khẳng định chuyến thăm mang ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh hai nước kỷ niệm 35 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Palestine.
Tại hội đàm, hai bên nhất trí tăng cường hoạt động trao đổi đoàn các cấp.
Đặc biệt là trao đổi đoàn cấp cao để tìm hiểu nhu cầu, tiềm năng hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Tăng cường trao đổi thông tin và thúc đẩy phối hợp nghiệp vụ, đặc biệt là thông tin về tình hình thế giới và khu vực.
Mà hai bên cùng quan tâm, phối hợp xử lý các loại tội phạm xuyên quốc gia, phối hợp bảo vệ tuyệt đối an toàn các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao.
Đảm bảo an ninh an toàn cho trụ sở cơ quan đại diện, công dân của nước này công tác, học tập, lao động, tham quan, du lịch, hợp tác đầu tư trên lãnh thổ nước kia.
Đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, nâng cao năng lực nghiệp vụ và ngoại ngữ.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Ziad H. Andre đã ký bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Palestine về phòng chống tội phạm.